Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Đình Long ở huyện Hậu Lộc về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, đối tượng này đã đột nhập vào nhà một người dân ở phường Đông Sơn, thành phố Thanh Hóa, cậy phá kết sắt, trộm cắp một cây vàng và 46 triệu đồng tiền mặt.
Sau khi trộm cắp được số tài sản trên, Nguyễn Đình Long đã đi mua ma túy sử dụng. Hiện công an thành phố Thanh Hóa đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Còn tại Lạng Sơn, Bộ đội Biên phòng tỉnh này phối hợp với Phòng An ninh điều tra Công an huyện Cao Lộc vừa phát hiện bắt giữ một xe ô tô chở nhiều khách có biểu hiện nghi vấn chuẩn bị xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra và nhóm người trên không xuất trình được giấy tờ xuất cảnh theo quy định.
Qua đấu tranh, đối tượng Âu Chiến Nam, trú tại huyện Cao Lộc đã khai nhận hành vi tổ chức môi giới cho nhiều người xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Thông qua các đường mòn biên giới. Ngày 26 tháng 9, khi Nam tổ chức đưa 6 người quê ở Bắc Giang xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc thì bị lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Mở rộng điều tra, ngày hôm nay, lực lượng chức năng bắt khẩn cấp đối tượng Chu Văn Mạnh, trú tại thành phố Lạng Sơn về hành vi tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép.
Liên quan đến vụ án mạng làm một người chết xảy ra vào ngày 13 tháng 9 tại khu phố 4, phường Mỹ Phước.
Thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương. Bốn nghi can gồm Bùi Minh Đấu, Trương Văn Kỳ cùng quê ở Bạc Liêu, Trần Văn Bênh và Trần Ngọc Cầm cùng quê ở tỉnh Sóc Trăng đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương đầu thú về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, Mai Thị Thu quê tỉnh Đắk Lắk và Lê Bé Nhanh quê tỉnh Cà Mau cùng làm chung một công ty nhưng xảy ra mâu thuẫn trong chuyện tình cảm.
Vào tối ngày 13 tháng 9, Thu và Nhanh hẹn gặp nhau trước cổng công ty để giải quyết.
Thu đã gọi điện nhờ Đấu.
Kỳ, Bênh và Cầm đến hỗ trợ đánh Nhanh. Nhanh cũng gọi cho anh Nguyễn Trí Đại, quê ở tỉnh An Giang và bạn đến hỗ trợ.
Khi vừa thấy Nhanh, Thu chạy đến hành hung Nhanh.
Thế vậy nhóm bạn của Nhanh xông vào đánh, xịt hơi cay vào người Thu.
Lúc này Đấu và Bênh đã dùng hung khí là dao, mã tấu đâm chém nhóm của Nhanh, hậu quả làm cho anh Nguyễn Trí Đại tử vong.
Sau khi gây án, các đối tượng Đấu, Bênh, Kỳ và Cầm đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Khi biết lực lượng chức năng phát thông báo truy tìm các đối tượng này đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Còn về vụ việc nhóm đối tượng sử dụng dao và mã tấu can quấy trên đường phố.
Gây dối trật tự công cộng tại phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vào rạng sáng ngày 26 tháng 9 gây bức xúc và bất an trong dư luận.
Qua điều tra truy xét, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đã bắt khẩn cấp 8 đối tượng.
Để xử lý nghiêm.
Xác định vào khoảng 0 giờ 15 phút ngày 26 tháng 9, tổ tuần tra của công an phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa đang tuần tra và chốt chặn tại ngã tư cầu Hiệp Hòa.
Thì phát hiện khoảng 20 xe mô tô với khoảng 30 đối tượng mang theo hung khí như chai xăng.
Dao tự chế, mã tấu chạy trên đường từ hướng phường Thống Nhất qua Hiệp Hòa.
Khi phát hiện lực lượng tuần tra, một số đối tượng quay đầu xe về phường Thống Nhất.
Trong khi quay đầu xe tại khu vực dốc cầu Hiệp Hòa, các đối tượng quay vòng tròn rồi dùng chai xăng ném xuống đường.
Trong đó có khoảng 5 đối tượng cầm hung khí.
Tiến về phía lực lượng tuần tra, đe dọa tấn công lại lực lượng tuần tra.
Trong đó có hai đối tượng xông đến đạp đổ và dùng dao chém vào xe máy của anh Vũ Lê Hoàng Văn.
Là một trong năm bảo vệ dân phố tuần tra.
Sau khi gây án, các đối tượng nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Trong ngày 26 tháng 9 đã bắt được một số đối tượng trực tiếp tham gia thực hiện hành vi gây rối.
Và hiện nay chúng tôi vẫn đang tiếp tục tập trung lực lượng để tiếp tục truy bắt.
Cố gắng sẽ bắt hết các đối tượng để xử lý theo quy định pháp luật.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa cũng kêu gọi các đối tượng tham gia.
Trong vụ gây dối trật tự công cộng nói trên.
Hiện đang lẩn trốn, nhanh chóng ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Hai công nhân vào sửa nồi nấu phôi thép nhưng không bật quạt thông gió nên đã bị ngạt thở.
Sốt ruột thì người còn lại leo xuống để kéo cả hai lên nhưng cũng bị ngất xỉu và tử vong.
Sự việc thương tâm này xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thép Simana.
Ở thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Hiện Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh đang phối hợp với cơ quan công an điều tra làm rõ.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 22 tháng 9, anh Trần Văn Bay và anh Đào Biển.
Vào trong lò nấu phôi thép số 5 thuộc khu vực xưởng luyện phôi thép của công ty.
Phát hiện ra lớp vỏ nồi bị thủng.
Ngày 23 tháng 9, anh Trần Văn Bay và anh Bùi Anh Duy tiến hành xử lý thùng.
Nhưng do quá trình làm việc, hai công nhân không mở quạt thông gió nên đã bị ngất xỉu.
Lúc này anh Đào Biển phát hiện ra sự việc nên đã vào để kéo hai người này ra thì cũng bị ngất.
Mặc dù đã được mọi người đưa đi cấp cứu, tuy nhiên cả ba nạn nhân đã tử vong sau đó.
Nằm trong khuôn khổ tuần lễ ngoại giao khí hậu châu Âu năm 2024.
Vào chiều nay, phái đoàn Liên minh châu Âu phối hợp với nhóm công tác về biến đổi khí hậu CCWG.
Đã tổ chức hội thảo Tuổi trẻ hành động vì khí hậu.
Chương trình có sự tham gia của 250 đại biểu hoạt động trong lĩnh vực biến đổi khí hậu.
Việt Nam và 200 học sinh sinh viên trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Tại hội thảo, bên cạnh phần tham luận chia sẻ của các chuyên gia về hoạt động chuyển dịch sang năng lượng bền vững ở Việt Nam.
Cũng như giới thiệu các dự án biến đổi khí hậu ở các tỉnh thành miền Trung.
Các bạn sinh viên còn được tham gia một diễn đàn trao đổi cởi mở.
Được cung cấp những ví dụ thực tiễn cụ thể về từng giải pháp trong việc ứng phó với biến đổi khí hậu.
Từ đó góp phần thay đổi tích cực trong lối sống, thói quen tiêu dùng.
Như lựa chọn thức ăn, giảm rác thải, tái chế và tái sử dụng.
Lựa chọn nguồn năng lượng tiết kiệm điện nước để từng bước lan tỏa tinh thần của tuổi trẻ.
Nâng cao nhận thức của toàn xã hội đối với nhu cầu cấp thiết trong việc chống biến đổi khí hậu.
Trong khuôn khổ của tuần lễ ngoại giao khí hậu châu Âu hai nghìn hai mươi.
Còn có các chuỗi hoạt động như đạp xe đường phố ở Hội An.
Chiến dịch làm sạch chân cầu Long Biên.
Trao tặng hệ thống điện mặt trời lắp mái tại Đà Nẵng.
Sự kiện sẽ kéo dài đến hết ngày 6 tháng 10.
Chỉ còn 1% khối lượng công việc.
Đây cũng là những tồn tại chính khiến cho dự án này chưa thể hoàn thành.
Đáng chú ý là nguyên nhân chưa đủ hồ sơ quản lý chất lượng.
Nên phía tư vấn độc lập chưa thể xác định mức độ an toàn.
Và chưa thể cấp chứng nhận an toàn hệ thống.
Đây là thông tin.
Tin được Bộ Giao thông Vận tải đưa ra trong cuộc họp báo quý 3 diễn ra vào chiều nay.
Theo lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải.
Là do quá trình giải phóng mặt bằng kéo dài đã gây ra nhiều hệ lụy.
Việc khảo sát thiết kế, lập tổng dự toán để xác định giá trị chọn gói ngay từ đầu.
Điều này dẫn tới việc chủ đầu tư vừa làm vừa tạm duyệt dự toán.
Ngoài ra, do quy định của Việt Nam và Trung Quốc có sự khác biệt.
Trong thiết kế đơn giá định mức nên lập dự toán chưa đầy đủ.
Văn bản hướng dẫn áp dụng chính sách chậm ban hành dẫn tới còn nhiều sai sót.
Tồn tại như kết luận của kiểm toán nhà nước vừa qua.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ xác định trách nhiệm để kiểm điểm.
Xử lý nghiêm các cá nhân tập thể liên quan đến những sai phạm này. Chúng tôi có đặt mốc, mốc chi tiết ấy. Thế nhưng mà cái mốc này là.
Và là cái tổng thầu thực hiện và dây dưa thì phải nói là khẳng định là bộ theo chỉ đạo của chính phủ là không có dây dưa này, rất là kiên quyết.
Nhưng mà trong bối cảnh thực tế nó có đối với dự án này nó cũng đan xen.
Tôi có trong công báo chí đan xen này là có cả những cái phần mà ta quay lại.
Phần từ giải phóng mặt bằng cho cái phần thiết kế ban đầu là ta có.
Cái này kiểm toán nó chỉ ra, chúng tôi cho là cái kiểm toán.
Người ta chỉ ra rất đúng một cái chuyện là về thực hiện.
Cũng tại cuộc họp báo hôm nay.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải.
Đã trả lời rõ các vấn đề liên quan đến dự án cao tốc Bắc Nam.
Lý do chuyển từ đấu thầu quốc tế sang đấu thầu trong nước.
Là các hồ sơ sơ tuyển vừa qua không đạt yêu cầu.
Và bộ quyết định chuyển đổi hình thức.
Hiện nay, khó khăn của dự án này là tìm nguồn vốn đầu tư.
Bộ Giao thông Vận tải đang cùng các cơ quan liên quan.
Để có giải pháp huy động vốn.
Cũng như ngân hàng sẽ có giải pháp đảm bảo tín dụng cho dự án.
Đặc biệt, việc đấu thầu trong nước.
Cũng sẽ đấu thầu công khai, minh bạch, đúng quy trình.
Chứ không có việc chỉ định thầu.
Dù có những dự án thành phần còn ít hấp dẫn nhà đầu tư.

Hết quý 3 năm 2019, Bộ Giao thông Vận tải vẫn còn tồn tại nhiều khó khăn.
Trong việc tìm giải pháp tháo gỡ các vướng mắc.
Trong các dự án trọng điểm như cảng hàng không Long Thành.
Mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất, thu phí tự động không dừng.
Những vướng mắc về cơ chế chính sách.
Đã khiến việc giải ngân của ngành giao thông vận tải.
Trong 9 tháng qua chỉ đạt 29,55% kế hoạch năm 2019.
Tương đương hơn 7.700 tỷ đồng.
Đây là con số giải ngân quá thấp.
So với nhu cầu tiến độ của các dự án giao thông bức thiết.
Vừa có thư khen Cục Cảnh sát Giao thông.
Và cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Trong thư, Thủ tướng nêu rõ.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã phối hợp chặt chẽ với các ngành, các cấp.
Thực hiện tốt chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Góp phần làm cho tình hình trật tự an toàn giao thông.
Và trật tự xã hội có nhiều chuyển biến tích cực.
Tai nạn giao thông được kiềm chế.
Ùn tắc giao thông ở các thành phố lớn từng bước được khắc phục.
Đảm bảo giao thông thông suốt, an toàn cho các sự kiện.
Kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
bốn năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Và 14 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận.
Và nhiệt liệt biểu dương kết quả, thành tích xuất sắc.
Của lực lượng cảnh sát giao thông trong suốt những năm qua.
Thành tích này thể hiện trách nhiệm quyết tâm cao của các đồng chí.
Trong việc thực hiện kết luận số 45 ngày 1 tháng 2 năm 2015.
Của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 11 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đường sắt, đường thủy nội địa và khắc phục ủn tắc giao thông.
Nghị quyết số 12 ngày 19 tháng 2 năm 2019 của Chính phủ.
Về tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
và chống ổn thắc giao thông giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Thủ tướng cũng bày tỏ tin tưởng trong thời gian tới, với sự nỗ lực quyết tâm chung.
Sự phối hợp chặt chẽ, hiệu quả giữa các đơn vị cảnh sát giao thông.
Và các đơn vị có liên quan sẽ hoàn thành tốt và xuất sắc nhiệm vụ chính trị cao cả.
Mà Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ và nhân dân giao phó.
Phục vụ tốt hơn cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Tiếp tục các tin tức thời sự quan trọng khác.
Thưa quý vị, vào chiều nay, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tổ chức họp báo thông tin về kết quả đấu tranh chuyên án.
Triệt phá đường dây sản xuất trái phép chất ma túy.
Do nhóm người Trung Quốc cầm đầu hoạt động tại Con Tum.
Đây là chuyên án có quy mô sản xuất ma túy lớn nhất tại nước ta bị triệt phá.
Chuyên án cũng đánh dấu sự phối hợp ngày càng hiệu quả.
Giữa lực lượng công an Việt Nam và công an Trung Quốc.
Trong việc đấu tranh với tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Theo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Khoảng 6 giờ ngày 6 tháng 8, tại khu làng nghề, thị trấn Đắc Hà, huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng đồng loạt đột kích vào nhà xưởng.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Đồng An Viên.
Nơi các đối tượng đang tiến hành sản xuất ma túy tổng hợp.
Tại đây, ban chuyên án khống chế bắt quả tang 7 nghi phạm đều là người Trung Quốc.
Đang có hành vi sản xuất trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ được Thái Tự Lực và Tống Kiến Hoàng.
Cùng sinh năm 1963, quốc tịch Trung Quốc, là hai nghi phạm chủ mưu cầm đầu.
Các nghi phạm còn lại có nhiệm vụ vận hành máy móc thiết bị.
Cảnh sát đã thu giữ được 140 lít dung dịch dạng sệt qua giám định nhanh.
Có thành phần metafetamin là ma túy đá và trên 13 tấn hóa chất tiền chất các loại.
Được đựng trong các thùng phi, can nhựa, thùng nhựa, chai lọ thủy tinh.
Bao giấy phục vụ sản xuất trái phép chất ma túy.
Ngoài ra còn có khoảng 20 tấn máy móc, thiết bị, dụng cụ được lắp đặt thành dây chuyền.
Đang sản xuất trái phép chất ma túy, hệ thống bình phản ứng, máy gia nhiệt.
Máy ly tâm hay máy sấy khô.
Với lượng hóa chất tiền chất nêu trên, nếu sản xuất chót lọt.
Ước tính các đối tượng sẽ sản xuất 1 tấn ma túy tổng hợp dạng đá.
Ngay sau khi bắt quả tang 7 người Trung Quốc đang sản xuất ma túy.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Của công an các đơn vị địa phương đồng loạt triển khai 10 tổ công tác.
Tại các tỉnh thành phố trong cả nước tiến hành khám xét và triệu tập.
Những người liên quan để lấy lời khai, xác minh, thu thập chứng cứ.
Tại các điểm khám xét, lực lượng chức năng thu giữ 157 thùng hóa chất các loại.
Bao hóa chất dạng bột, 84 can hóa chất các loại sử dụng vào sản xuất ma túy tổng hợp.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can 8 người.
Công an Trung Quốc khởi tố bị can 18 người.
Hiện nay, lực lượng chức năng hai nước vẫn tiếp tục phối hợp điều tra mở rộng triệt để chuyên án này.
Ngay sau buổi họp báo vào chiều nay cũng tại Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã diễn ra buổi lễ đón nhận thư khen của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Và Bộ Công an cũng đã tổ chức trao thưởng cho các đơn vị tập thể có thành tích trong đấu tranh chuyên án.
Đến dự buổi lễ có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Tô Lâm.
Cùng nhiều đơn vị nghiệp vụ và công an các đơn vị địa phương tham gia chuyên án.
Tại buổi lễ, thưa ủy quyền của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trao thư khen của Thủ tướng cho Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an và các cơ quan liên quan.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam biểu dương thành tích của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Và các lực lượng trong ngành công an, bộ đội biên phòng, hải quan, cảnh sát biển.
Đã đạt được nhiều thành tích trong công tác phòng chống tội phạm ma túy.
Đặc biệt là triệt phá thành công chuyên án 626T.
Phó Thủ tướng đánh giá cao lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Không chỉ giỏi về chuyên môn mà còn làm tốt công tác tham mưu.
Ban hành chỉ thị số 36 ngày 16 tháng 8 năm 2019 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường, nâng cao hiệu quả công tác phòng chống và kiểm soát ma túy.

Công an khác, đặc biệt là công an cơ sở, đảm nhiệm công tác vận động.
Và các biện pháp rất cần thiết để phối hợp với cấp ủy chính quyền.
Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể, thậm chí đi sâu vào từng doanh nghiệp.
Từng gia đình để vận động nói không với ma túy.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Đại tướng Tô Lâm đã cảm ơn sự quan tâm.
Của lãnh đạo Đảng, Chính phủ với công tác phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm ma túy.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, đồng chí Bộ trưởng chúc mừng.
Ban chuyên án đã lập chiến công đặc biệt xuất sắc.
Qua chuyên án này đã khẳng định được quyết tâm của lực lượng công an Việt Nam.
Trong cuộc chiến với tội phạm ma túy, kiên quyết không để tội phạm lợi dụng Việt Nam.
Thành nơi trung chuyển ma túy.
Đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh, trong cuộc chiến với tội phạm ma túy.
Hoạt động xuyên quốc gia như chuyên án này đã thể hiện việc hợp tác quốc tế.
Có vai trò đặc biệt quan trọng.
Túy rất phức tạp như vậy thì sáng kiến của chúng ta là sẽ phải tổ chức một hội nghị cấp bộ trưởng.
ASEAN với các cái đối tác để khẩn cấp cái việc này.
Và như cái kết quả như các đồng chí nói là chúng ta có một cái tuyên bố.
Là phải đoàn kết, phải phối hợp chặt chẽ giữa các cơ quan thực thi phòng chống ma túy.
Ở cấp bộ trưởng đại diện cho chính phủ các nước trong ASEAN.
Để giải quyết vấn đề.
Và hội nghị của chúng ta như vậy là kết thúc chưa được tháng này thôi. Thì.
Thì đấy là những cái thành tích rất lớn.
Vì ma túy các đồng chí biết rồi.
Không hợp tác quốc tế không thể làm được.
Không thể làm được.
Chúng ta không hợp tác với Lào, với Campuchia.
Không hợp tác với Thái Lan, không hợp tác với Myanmar.
Không hợp tác với Trung Quốc.
Không thể nào ngăn chặn được.
Chúng ta có xây tường biên giới xung quanh những cái việc đó.
Chưa ngăn cản được những ảnh hưởng của ma túy.
Đối với chúng ta như vậy.
Đây là một loại tội phạm.
Gọi là phi truyền thống, tội phạm quốc tế.
Không một quốc gia nào đủ sức để có thể đối phó được với cái tội phạm này.
Có tiềm lực, có năng lực cũng không thể làm nếu không hợp tác quốc tế.
Ghi nhận thành tích xuất sắc của các tập thể thuộc Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và các đơn vị địa phương.
Trong đấu tranh triệt phá đường dây sản xuất ma túy tổng hợp.
Do người Trung Quốc cầm đầu ở Con Tum.
Bộ trưởng Tô Lâm đã quyết định trao thưởng cho 34 tập thể đã tham gia đấu tranh chuyên án.
Vào sáng nay, đoàn kiểm tra của Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm.
Do Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đi kiểm tra công tác phòng chống ết và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm tại tỉnh Thanh Hóa.
Tham gia đoàn kiểm tra có đại diện lãnh đạo Văn phòng Chính phủ.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cùng Bộ Y tế.
Kết quả báo cáo với đoàn kiểm tra cho thấy.
Những năm qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa, Ban chỉ đạo 138 tỉnh.
Đã tập trung chỉ đạo, triển khai nghiêm túc các nghị quyết, chỉ thị, thông báo của chính phủ.
Về công tác phòng chống HIV AIDS, phòng chống tệ nạn ma túy, mại dâm.
Đồng thời ban hành nhiều chỉ thị, đề án, chương trình kế hoạch công tác có tính chiến lược.
Để lãnh đạo chỉ đạo và đạt nhiều kết quả quan trọng.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quý Vương đánh giá cao kết quả công tác phòng chống HIV/AIDS.
Và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm tỉnh Thanh Hóa đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời đề nghị tỉnh Thanh Hóa cần thực hiện tốt chỉ thị 36.
Thay thế chỉ thị số 21 của Ban Bí thư về tăng cường lãnh đạo chỉ đạo công tác phòng chống.
Và kiểm soát ma túy trong tình hình mới, thực hiện tốt phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Liên quan đến công tác đấu tranh phòng chống HIV AIDS, ma túy, mại dâm.
Trong đó quan tâm công tác tuyên truyền, giáo dục, nâng cao nhận thức cho các tầng lớp nhân dân.
Đặc biệt, chú trọng đến việc sử dụng các chất cai nghiện thay thế một cách hiệu quả.
Tránh thất thoát.
Đối với những kiến nghị đề xuất của tỉnh Thanh Hóa, đoàn kiểm tra ghi nhận để tổng hợp.
Báo cáo đề xuất với lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Cũng trong sáng nay, trước khi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Thượng tướng Lê Quý Vương và các thành viên trong đoàn đã đi kiểm tra thực tế.
Tại cơ sở cai nghiện ma túy số 1 Thanh Hóa trên địa bàn huyện Nông Cống.